Vùng biển thành phố Hồ Chí Minh tiếp giáp với các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, thời gian gần đây đã tái diễn tình trạng khai thác cát trái phép.
Mặc dù lực lượng biên phòng thành phố đã bắt giữ hơn 46 vụ cùng nhiều đối tượng tang vật vi phạm.
Nhưng hàng loạt tàu hút cát vẫn bất chấp hoạt động rầm rộ ngang nhiên.
Thậm chí tàu hút cát lậu còn được ví như hung thần trên biển, đâm chìm tàu cá.
Khiến ngư dân bị thương nặng như truyền hình nhân dân đã đưa tin gần đây.
Vì sao có câu chuyện lạ đời như vậy? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận thực tế sau.
Đây là 4 xà lan khai thác cát trái phép bị lực lượng biên phòng huyện Cần Giờ bắt quả tang vào cuối tháng 10 vừa qua.
Tại thời điểm kiểm tra, trên mỗi phương tiện được trang bị khoảng 20 máy hút cát với công suất cực lớn đang hoạt động.
Trên 4 xà lan đang chứa hơn 2.000 mét khối cát.
Mới đây, trong hai ngày 17 và 19 tháng 11, 7 phương tiện bơm hút cát khác cũng bị lực lượng biên phòng.
Dù lực lượng chức năng đã thường xuyên ra quân tuần tra, truy quét, nhưng vì sao nạn khai thác cát trái phép vẫn tái diễn liên tục?
Thậm chí hoạt động ngày càng rầm rộ hơn.
Để có cái nhìn cận cảnh.
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã xâm nhập thực tế khu vực Cồn Ngựa, Cồn Ông Thủ.
Tiếp giáp giữa vùng biển Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nơi diễn ra hoạt động khai thác cát nhộn nhịp.
Giờ tối đến 1 giờ sáng, khi chúng tôi tiếp cận gần khu vực khai thác cát.
Sóng bắt đầu lớn và việc ghi hình hoạt động bơm hút cát trái phép thật không đơn giản.
Tuy nhiên, bất chấp thời tiết không thuận lợi, công trường khai thác cát lậu vẫn diễn ra nhộn nhịp.
Tiếng máy bơm hút cát ầm ầm át cả tiếng sóng biển cho thấy quy mô, mức độ khai thác cát tại đây.
Một số ngư dân cho hay, mỗi tàu hút cát thường hoạt động khoảng 3 đến 4 tiếng thì đầy tàu.
Sau đó, tắt toàn bộ đèn chiếu sáng, lầm lũi như những bóng ma tiến vào bờ trước khi trời sáng.
Ban ngày, các xà lan cát lậu tập kết gần bờ, công khai bơm cát cho các công trình, dự án xây dựng.
Tại vùng biển khu vực Sao Mai, Bến Đình, ngay trước cảng vụ đường thủy nội địa tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hàng loạt xà lan cát neo đậu chờ đêm xuống hoạt động.
Hoạt động khai thác cát trái phép diễn ra công khai, rầm rộ, tái diễn liên tục.
Rõ ràng một phần do chế tài xử lý chưa mạnh.
Hầu như những vụ bắt giữ chỉ bị xử phạt hành chính và cho đến nay chưa có vụ nào bị khởi tố hình sự.
Quy định của pháp luật đối với hành vi mà khai thác.
Có định lượng thì tính được bằng số lượng khối, tức là phải chứng minh được là đó là hành vi khai thác.
Và với cái mức là cái số lượng khối theo quy định thì được tịch thu phương tiện.
Thứ hai là ở đây là khi tịch thu phương tiện ở đây thì hầu hết là các cái phương.
Tiện thì không phải là của chủ sở hữu phương tiện mà chủ yếu là người thuê phương tiện.
Tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh, nhu cầu về cát san lấp.
Cát xây dựng cho các dự án lớn tại Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Tăng cao, cung không đủ cầu.
Đặc biệt, lợi nhuận từ khai thác cát trái phép mang lại quá lớn.
Khiến nạn khai thác lậu càng gia tăng.
Do vậy, ngoài việc phải có chế tài xử lý đủ mạnh là sự vào cuộc thật sự kiên quyết.
Của những đơn vị có trách nhiệm trong việc kiểm soát, kiểm định tàu thuyền.
Xà lan chuyên chở cát hoặc tăng cường hậu kiểm những đơn vị khai thác.
Mua bán, vận chuyển vật liệu cát, v.v.